bảo tàng thì đều được tái hiện ở trên bảo tàng ảo ba d của bảo tàng này
các em thấy ở đây chính là cái bình mà chúng ta nhìn thấy này

trong tương lai bảo tàng sẽ nhúng một số các công nghệ vào nữa để đến lúc đó là

và thậm chí là khi đó là tích hợp các cái thông tin ghi thử về cái bình này

Thì tôi đang đứng tại Bảo tàng Hồ Chí Minh. Hãy cùng chúng tôi vào.
họ có thông tin luôn từng có thông tin từng cụ vật luôn
3D của bảo tàng đây. Đấy, các em thấy đây chính là cái bình mà chúng ta nhìn thấy này. Đấy. Ở đây đều.

Đó là tích hợp các cái thông tin ví thử về.
Bình này thì nó có cái nội dung gì, ý nghĩa ra.

Thường là cái xu hướng tham quan mới bây giờ là họ muốn tự mình trải nghiệm, tự mình khám phá.
Và đặc biệt là với cái sự hỗ trợ của các cái thiết bị công nghệ bây giờ, đặc biệt là smartphone.
Thì giúp cho cái người tham quan đấy có thể là trực tiếp tìm hiểu về các cái tài liệu hiện vật đấy luôn.
Thông qua là sử dụng smartphone và tai nghe, và toàn bộ những cái thông tin nó sẽ được tích hợp vào đó.
Và nó sẽ phát cả âm thanh, cả nội dung các cái câu chuyện về các tài liệu hiện vật này.
Và lúc đó là chúng ta có thể là tự mình là xem xét các cái tài liệu hiện vật.
Và chúng ta muốn đi bao lâu cũng được, muốn dừng lại ở một cái góc nào, không gian nào.
Mà chúng ta muốn dành nhiều thời gian nhất được, không lo ảnh hưởng đến người khác.
Và không lo rằng là cái tiến trình tham quan của mình nó bị ảnh hưởng.
Như thế thì em nghĩ là nó sẽ chi tiết và nó cũng sẽ còn chân thật hơn.
Đúng đúng, và nó đưa bảo tàng đến với cái công chúng một cách gần gũi hơn.
Và giúp công chúng là có thể là tự mình tham quan trải nghiệm được.
Mà thậm chí là không cần phải có cán bộ thuyết minh đi cùng.
Tương lai thì bảo tàng mình có định tích hợp thêm một chút gì đấy gọi như là âm thanh hay là video.
Em thấy có âm thanh luôn. Có.
Cũng có âm thanh nhưng mà âm thanh đấy là đang dẫn gọi là một cái mạch tổng thể thôi.
Bảo tàng đang xây dựng những cái nội dung để mà nhúng vào ở trong những cái triển lãm này.
Trong những cái trưng bày này sẽ là cố gắng là để tối ưu đến từng những cái góc không gian cụ thể.
Và những cái hiện vật cụ thể.
Nó sẽ kể những cái câu chuyện liên quan đến cuộc đời của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Bây giờ anh sẽ dẫn đoàn chúng ta đi thăm một cái không gian trưng bày khác của bảo tàng.
Không gian trưng bày về chuyên đề của bảo tàng.
ở dưới tầng hai
2. Bây giờ mình sẽ đi xuống dưới đấy.
Vừa nãy thì các em tham quan ở trên kia gọi là tầng trưng bày cố định.
Ở dưới này là trưng bày chuyên đề.
Dưới này thì nhỏ hơn.
Hai không gian này thì tổng là diện tích khoảng 400 mét.
Dùng để trưng bày các cái chuyên đề về cuộc đời của Bác.
Thì hôm nay chúng ta sẽ đến với cái trưng bày những tấm gương bình dị và cao quý này.
Bây giờ chúng ta sẽ xem là những tấm gương bình dị cao quý như nào nhé.

trưng bày những tâm gương bình dị cao quý cũng như những cái trưng bày chuyên đề khác
Sau khi mà được tổ chức triển lãm xong thì sẽ được bảo tàng tiến hành số hóa toàn bộ và đưa lên trên website của bảo tàng.
Sau đó là giúp du khách tham quan mà chưa có điều kiện đến tham quan những cái trưng bày chuyên đề này.
Cũng như là những cái người ở nước ngoài chưa đến được bảo tàng Hồ Chí Minh.
Thì có thể tham quan được đối với lại những cái trưng bày chuyên đề này.
Thì một số các cái trưng bày chuyên đề mà Bảo tàng Hồ Chí Minh đã từng số hóa như là trưng bày Người đi tìm hình của nước chẳng hạn.
Tổ chức vào năm ngoái.
Thì sau đó là Bảo tàng Hồ Chí Minh cũng phối hợp với lại các cái công ty và tiến hành số hóa toàn bộ không gian đó.
Và sau đó là chúng ta có thể tham quan lại cái trưng bày đấy.
Mặc dù cái trưng bày đấy nó đã diễn ra rồi.
Nó đã xong rồi.
Nhưng mà bây giờ chúng ta vẫn có thể xem được cái trưng bày đấy.
Toàn bộ cái trưng bày đấy.
Về cái không gian trưng bày.
Đây nó cũng như là một cái hình thức lưu trữ lại. Đúng rồi, nó là một hình thức lưu trữ đấy.

Nhưng mà nó cao cấp hơn.
Nó lưu trữ vừa có hình ảnh này, âm thanh này, là có tư liệu nội dung này.
Và rất nhiều những cái giá trị khác.
Những cái du khách khi mà người ta đã đi ở đây rồi và người ta muốn giới thiệu cho bạn bè của họ thì họ cũng có thể đưa. Đúng rồi, họ.
Có thể gọi là lấy cái đường link này hoặc là gửi những cái mã QR code đến cho những cái người bạn của mình.
Và sau đó là những người bạn trước khi đến bảo tàng Hồ Chí Minh thì họ có thể là trải nghiệm xem qua trước.
Giống như là một cách gọi là review trước chẳng hạn. Đấy.
Review điểm đến đấy, sau đó là họ sẽ cảm thấy nếu thú vị chẳng hạn thì họ sẽ đến đây họ tìm hiểu.
Quý vị thì vừa cùng tôi lắng nghe những chia sẻ của anh Tuấn Anh, trưởng phòng truyền thông Bảo tàng Hồ Chí Minh.
Về quá trình số hóa bảo tàng. Vậy thì còn cảm nhận thực tế của các vị khách ở đây thì sao?
Thực ra là 5 năm em mới được đi bảo tàng, tại vì nhà em cũng xa ấy.
thế nên em cảm thấy là có những cái website như thế thì sẽ hỗ trợ được cả cho bọn em cũng như là cho các bạn mà ở xa không có điều kiện

Tôi nghĩ rằng nền tảng trực tuyến rất hay vì chúng có những mũi tên để chỉ hướng đi cho bạn, giống như bạn đang thực sự đứng ở bảo tàng.
Tất nhiên có một chút khác biệt về cảm giác khi thực sự đứng ở đây với ở nền tảng trực tuyến.
Tuy nhiên, ở nền tảng số đang hiển thị những chi tiết rất tốt, nó tạo cảm giác cũng giống như ở thực tế.
Cảm giác như bạn đang thực sự đang ở trong.
Bảo tàng vào thời điểm thực vì chất lượng hình ảnh thật sự tốt.
Số hóa các cái trưng bày là một cái xu hướng tất yếu trong giai đoạn này trong hoạt động bảo tàng, không chỉ ở Việt Nam nói riêng mà toàn thế giới nói chung.
Rất nhiều các cái bảo tàng lớn ở trên thế giới đã số hóa và đưa các cái trưng bày, giới thiệu các cái tài liệu hiện vật của mình lên trên không gian ảo để giới thiệu đến với công chúng.
Và Bảo tàng Hồ Chí Minh cũng xác định đây là một cái nhiệm vụ tất yếu của bảo tàng.
Và trong cái giai đoạn vừa qua thì bảo tàng cũng đã.
Số hóa và giới thiệu được rất nhiều những cái trưng bày và các cái tài liệu hiện vật của bảo tàng đến với công chúng.
Đặc biệt là trong cái thời điểm Covid, cái dịch bệnh Covid vừa qua, giai đoạn mà nhân dân phải giãn cách, thì cái việc số hóa đã có tác dụng rất là lớn trong cái việc giới thiệu các cái trưng bày của bảo tàng đến với công chúng.
Với công nghệ số, những thông tin về Chủ tịch Hồ Chí Minh đều dễ dàng được tiếp cận chỉ bằng thao tác một chạm.
Hình ảnh Bác Hồ đang ngày càng được khắc họa rõ nét.
Trên không gian mạng nhằm lan tỏa tư tưởng, đạo đức, phong cách của người đến với đông đảo quần chúng nhân dân và du khách quốc tế.
Đến đây thì thời lượng của chương trình Nhịp sống số tuần này của chúng tôi cũng đã hết.
Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị khán giả vào lúc 19 giờ 45 phút thứ năm hàng tuần trên kênh INTV.